Chú ý sau đây. Hôm nay kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cùng nhìn lại một trong những nhiệm vụ then chốt là phòng chống tham nhũng, từ quyết tâm tới hành động của Đảng.
Lực lượng chức năng liên tiếp bắt giữ các vụ vận chuyển, buôn bán trái phép pháo nổ.
Buông lỏng quản lý vật liệu nổ công nghiệp tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ hoặc bị các đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Trong phần tin quốc tế, tiết lộ của một quan chức cấp cao chính phủ Mỹ cho biết.
Syria đang bí mật phát triển các loại vũ khí hóa học mới và tinh vi.

Đầu là các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ nhân dịp kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
và chào đón tết nguyên đán mậu tuất hai nghìn mười tám
Dự lễ viếng có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu và Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã bày tỏ lòng thành kính.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta.
Tám năm qua, Đảng đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam vượt qua mọi khó khăn thử thách với rất nhiều thắng lợi to lớn.
Nhân dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng đã lập nên những kỳ tích mà đỉnh cao là thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng đi với đoàn có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh, đơn vị trực thuộc bộ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đại biểu bày tỏ thành kính lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập và rèn luyện Đảng trong sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta 88 năm qua, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị, trong sự nghiệp 88 năm kể từ ngày thành lập Đảng, một trong những nhiệm vụ then chốt.
Luôn được Đảng quan tâm chỉ đạo thường xuyên liên tục, đó chính là công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng. Các nghị quyết của Đảng ra đời đã khẳng định tinh thần quyết tâm của Đảng và từ đó đã triển khai nhiều hành động quyết liệt phòng chống tham nhũng ở các cấp các ngành và địa phương. Qua đó đã phát huy được sự vào cuộc của đông đảo cán bộ đảng viên và nhân dân cùng đồng lòng đồng sức trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Năm 2017, hàng loạt những vi phạm nghiêm trọng liên quan đến công tác cán bộ cấp cao bị xử lý. Đó là ông Nguyễn Xuân Anh.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng, là ông Nguyễn Phong Quang, Bí thư Đảng ủy Cơ quan Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ, là bà Hồ Thị Kim Thoa, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Đầu năm 2018, phiên tòa xét xử ông Đinh La Thăng, Trịnh Xuân Thanh cùng các đồng phạm. Phiên tòa đã khiến không ít người đau xót bởi có bị cáo từng giữ những chức vụ cao trong đảng đã bị truy tố, xét xử về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham ô tài sản xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN, Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC và nhiều dự án khác.

Đã khiến cho 1.800 con gia súc bị chết rét, chủ yếu là trâu bò.
Trong đó nhiều nhất là hai tỉnh Cao Bằng và Điện Biên.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên.
Chỉ tính đến ngày 20 tháng 1, đợt rét đậm rét hại xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đã khiến cho 413 con gia súc bị chết rét, thiệt hại ước tính gần 7 tỷ đồng.
Riêng tại tỉnh Yên Bái, tính đến 14 tháng 1, tổng số gia súc bị chết lên đến gần 1.
Trăm con. Số trâu bò bị chết tập trung chủ yếu tại huyện Mù Cang Chải.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước khoảng 1,4 tỷ đồng.
Nông nghiệp vẫn được xem là ngành chịu tác động và ảnh hưởng nhiều nhất từ thời tiết.
Do đó, những diễn biến bất thường của thời tiết, đặc biệt là những đợt rét đậm rét hại kéo dài.
Với nền nhiệt thấp thì sẽ có thể gây ra những thiệt hại rất lớn cho ngành nông nghiệp.
Không chỉ chăn nuôi mà cả ngành trồng trọt ở các tỉnh phía Bắc cũng đang phải hứng chịu nhiều ảnh hưởng.
Trong đó ảnh hưởng lớn nhất là đối với các loại cây trồng phục vụ cho dịp Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Trồng hơn 1.500 mét vuông hoa phục vụ Tết Nguyên đán.
Nhưng đến giờ này, gia đình bà Hoàng Thị Lụa ở Yên Bái vẫn đang phải theo dõi sát sao.
Vì tình hình thời tiết bất thường với các đợt rét đậm rét hại kéo dài.
Do thời tiết nó cũng rét, rét đậm rét hại nên là cũng một số thì thu trước Tết.
Một số thì cũng kịp Tết.
Thế còn hoa hồng thì năm nay là cũng.
Đến Tết năm nay là nó rét nhiều thì nó cũng có ít thôi.
Thời tiết khắc nghiệt không chỉ khiến các hộ dân mất thêm nhiều công sức để chăm sóc.
Mà còn khiến các loại cây cảnh, cây hoa không ra hoa quả đúng vụ phục vụ thị trường Tết.
Vì thế mà giá các loại sản phẩm này đang có xu hướng cao hơn năm ngoái.
Theo tôi thì cái năm nay thì giá nó sẽ chắc chắn nó sẽ cao lắm.
Mình cũng không đoán được là nó tầm bao nhiêu tiền đâu.
Nhưng mà chắc chắn là nó sẽ cao, nó cũng phải.
Phải gấp đôi, gấp rưỡi năm ngoái ạ.
Thời tiết năm nay nó không được thuận lợi như mọi năm thì là hoa nó sẽ cao.
Cao hơn mọi năm chứ nó cũng không thấp như mọi năm.
Ví dụ như là hoa đồng tiền thì chắc là nó cũng cao hơn mọi năm khoảng vài giá gì đấy.
Nói về cây bưởi, cây quất và lọ lục bình thì năm nay giá cả cũng hơi cao.
Bởi vì do thời tiết nó khắc nghiệt quá.
Hiện nay như quất ở vườn tôi đây thì chum nhỏ nó có giá tầm 1 triệu đến triệu 2.
Còn chum lớn thì nó tầm khoảng 2 triệu.
Cho đến lúc này có thể khẳng định là không chỉ người nông dân mà ngay cả chính người tiêu dùng.
Cũng sẽ bị thiệt vì giá cả tăng cao do ảnh hưởng của thời tiết.
Theo thông tin dự báo khí tượng thủy văn thì ngày và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục tăng cường xuống các tỉnh phía Nam.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có băng giá.
Do vậy, các địa phương đều đang chủ động làm tốt công tác phòng chống đói và rét cho đàn gia súc, bảo vệ đàn gia súc và cây trồng. Ngay trong ngày 29 tháng 1 thì phòng cũng đã chỉ đạo các đơn vị trong ngành, đồng thời là trực tiếp phòng cũng xuống đôn đốc kiểm tra các xã về công tác phòng.
Đàn vật nuôi cũng như là phòng chống rét cho cái diện tích mạ đã xuống của bà con. Có thể nói là để làm tốt cái việc này thì cũng đề nghị Ủy ban các xã là phối hợp chặt chẽ với ngành chuyên môn để chúng ta làm sao hạn chế thấp nhất cái thiệt hại cho bà con. Chúng tôi có mấy cái điểm đáng lưu ý.
Tức là bà con ở các cái tỉnh phía Bắc, đặc biệt là vùng núi phía Bắc là phải lưu ý cái việc là chống rét cho cả người.
Cả gia súc, gia cầm, vật nuôi.
Chúng ta đều có những cái bài học rất là đáng nhớ về những cái đợt rét 2002.
Có một đợt rét kỷ lục và kéo dài.
Hồi đấy thì trâu bò chết rất nhiều.
Thời điểm động rét hại này em nghe tuyên truyền cán bộ bên tuyên truyền và em đã đợi trâu bò về chuồng.
Cắt cỏ rơm để dự trữ cho trâu bò hàng ngày.
Cùng em đun nước ấm để cho bò uống, để cho bò, và thời điểm rét này em không trang thả cho bò.
Và không đi cày bừa để trâu bò không bị lạnh.
Vâng, rõ ràng là thời tiết trong vài năm trở lại đây đang ngày càng có nhiều diễn biến bất thường.
Chúng ta không nên chỉ dừng lại ở việc là đến khi thời tiết có chuyển biến thì mới bắt đầu phòng chống.
Bảo vệ đàn gia súc hay là cây trồng.
Câu chuyện phát triển nền nông nghiệp công nghệ cao có lẽ lại càng cấp thiết hơn bao giờ hết.
Để cây trồng có thể được bảo vệ ở trong nhà kính an toàn.
Những đàn trâu bò, lợn gà được nuôi tập trung và người nông dân không phải quá phụ thuộc vào trời vào đất.
Có như vậy thì mới không phải.